Thưa quý vị, theo chuyên gia thì trong những ngày tới trên Biển Đông chuẩn bị xuất hiện một cơn bão có diễn biến hết sức phức tạp khi tương tác với không khí lạnh mạnh.
Dự báo khoảng ngày 6, ngày 7 tháng 10 thì vùng áp thấp này sẽ đi vào Biển Đông, mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới.
Những ngày sau đó thì có khả năng mạnh lên thành bão.
Trước nguy cơ vùng áp thấp mạnh lên thành bão trên Biển Đông, để chủ động ứng phó.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai đề nghị Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh thành phố ven biển triển khai một số nội dung như sau.
Theo dõi chặt chẽ thông tin diễn biến dự báo về khả năng xuất hiện bão trên Biển Đông để thông báo cho thuyền trưởng.
Chủ các phương tiện tàu thuyền đang hoạt động trên biển biết để chủ động phòng tránh.
Có kế hoạch sản xuất phù hợp, bảo đảm an toàn về người và tài sản.
Duy trì thông tin liên lạc nhằm xử lý kịp thời các tình huống xấu có thể xảy ra.
Trực ban nghiêm túc, thường xuyên báo cáo về Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Và Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.